Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2018 đã bước vào buổi thi cuối cùng với môn thi tổ hợp khoa học xã hội.
Gồm lịch sử, địa lý, giáo dục công dân, cũng như nhiều tỉnh thành phố trong cả nước.
Thành phố Cần Thơ với 27 điểm thi của 9 quận huyện.
Kỳ thi đã diễn ra an toàn, nghiêm túc, không có trường hợp thí sinh, cán bộ coi thi vi phạm quy chế thi.
Tình hình an ninh trật tự, an toàn giao thông ở các điểm thi được bảo đảm thông suốt.
Đa số thí sinh ở điểm thi này đều phấn khởi khi bước ra khỏi phòng vì đề thi ba môn tổ hợp.
Môn khoa học xã hội tương đối dễ thở so với các môn thi trước đó.
Tại kỳ thi, thành phố có 3 thí sinh gặp khó khăn trước trong thời gian thi.
Cụ thể, một thí sinh bị đau bụng khi đang làm bài thi.
Một thí sinh bị bệnh thận giai đoạn cuối và một thí sinh bị tai nạn giao thông.
Tuy nhiên, hội đồng coi thi đã kịp thời hỗ trợ thí sinh đúng quy chế.
Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2018, tình hình an ninh trật tự.
An toàn phòng thi ở 27 điểm thi của 9 quận huyện được đảm bảo.
Công tác chuẩn bị nguồn lực từ cơ sở vật chất đến con người ở các điểm thi được thực hiện chú đáo.